Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Trung Bộ vẫn sẽ có nắng nóng.
Còn tại Bắc Bộ cũng như là Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rông.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Cụ thể, tại Bắc Bộ chịu tác động của rãnh áp thấp.
nên đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực khá mát mẻ.
giao động là từ 23 đến 33 độ.
Lùi xuống Trung Bộ, nắng nóng diện rộng vẫn sẽ tiếp diễn.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận trong 1 đến 2 ngày tới.
Với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 37 độ, đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Chỉ riêng Bình Thuận do chịu tác động của rãnh áp thấp.
nên có nhiều mưa với mức nhiệt thấp hơn.
Trưa chiều trong khoảng là 31 đến 34 độ.
Tại miền Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nằm ở rìa phía nam của dải hội tụ nhiệt đới.
Nên cả hai khu vực này tiếp tục có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cũng không quá cao.
Giao động từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa.
Vẫn phổ biến là không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là từ 28 đến 34 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5, riêng vùng biển phía Tây.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9, biển động.
Nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội đêm nhiều mây, có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông, ban ngày giảm mây, có lúc hửng nắng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 25 đến 33 độ.